Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa thành công một băng nhóm chuyên thuê xe ô tô đi dựng cảnh để móc túi hành khách trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhóm này gồm Võ Ngọc Thạnh, 35 tuổi, trú tại xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định; Phan Văn Toàn, 40 tuổi, trú tại xã Lâm Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Và một đối tượng nữ tên Lan trú tại tỉnh Đắk Lắk chưa rõ thân nhân lai lịch, hiện đã bỏ trốn.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng lên thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và móc nối với đối tượng Lan.
Sau đó cả ba thuê nhà nghỉ ở lại rồi lên kế hoạch thuê xe ô tô 7 chỗ làm phương tiện giả vờ vận chuyển hành khách để thực hiện hành vi móc túi. Thì khi lên xe thì các đối tượng đã sắp xếp vị trí ngồi, đặc biệt là đối tượng Lan Tường là đối tượng thực hiện hành vi móc túi. Sẽ
Bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong một tuần chúng đã dụ khách lên xe và thực hiện 3 vụ móc túi với số tiền chiếm đoạt trên 10 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền này cả ba đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định bắt tạm giam 3 tháng đối với Thạch và Toàn để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.